Chỉ nhận được 50 con. Năm 2018 thực hiện dự án cấp cây giống và phân bón cho 177 hộ dân.
Hai bị cáo Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn đã không mua phân bón để cấp cho 35 hộ dân.
Không tổ chức tập huấn kỹ thuật cho nhân dân.
Năm 2019, hai bị cáo tiếp tục lập chứng tử khống để chiếm đoạt tiền của dự án.
Tổng số tiền mà hai bị cáo lập chứng tử khống để chiếm đoạt các năm là hơn 25 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn mỗi bị cáo 5 năm tù giam. 5 năm tù giam.
Về tội tham ô tài sản.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai triệt phá tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Sáng, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Cùng với tang vật là 22 bánh heroin.
Đây là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Xuyên quốc gia mà phòng cảnh sát điều tra tội phạm về.
Ma túy công an tỉnh Lào Cai đã xác lập chuyên án đấu tranh vào đầu tháng 12 năm 2021.
Quá trình trinh sát xác định, đường dây trên có sự tham gia của một số đối tượng người địa phương.
Thuộc các địa bàn huyện Bảo Thắng, Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Câu kết với số đối tượng ngoài tỉnh tuồn ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Qua các địa bàn Điện Biên, Sơn La và Lào Cai.
Sau đó thẩm lậu sang nước thứ ba hoặc là tiêu thụ trong địa bàn tỉnh.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Sáng khai nhận được một người đàn ông.
Không rõ tên tuổi, quốc tịch Trung Quốc, thuê vận chuyển từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên.
để giao cho khách với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó, hàng chục người sử dụng ma túy và đối tượng tổ chức sử dụng ma túy.
Vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Tại khách sạn Family 5 số 8 ở phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra bắt giữ Cà Văn Thương, 18 tuổi.
Trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán 10 viên ma túy tổng hợp và một túi ma túy loại ketamin.
Tiến hành kiểm tra khách sạn, lực lượng công an phát hiện 10 phòng, 57 người.
Có liên quan tới hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, tất cả đều dương tính với ma túy.
Số ma túy tổng hợp thu được của Cá Văn Thương và trong các phòng hát có trọng lượng 29,45 gram.
Lực lượng công an làm rõ quản lý khách sạn là Nguyễn Hải Long ở phường Nam Sơn.
Thành phố Bắc Ninh có hành vi chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình tuần tra, công an thành phố Vĩnh Long đã phát hiện tại một căn nhà.
Thuộc khu vực khóm Tân Phú, phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long có nhiều người đánh bạc.
Lực lượng công an đã bất ngờ áp vào bắt quả tang 25 đối tượng.
tăng vật thu dịch
Giữ tại hiện trường gồm 7 bộ bài tây loại 52 lá, 5 bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Ba hộp xí ngầu và 2,4 triệu đồng trên chiếu bạc.
Ngoài ra qua khám xét, lực lượng cũng đã tạm giữ 28 điện thoại, 13 xe mô tô và số tiền là 474 triệu.
đồng khám xét trên người các đối tượng.
Test nhanh có 5 người trong nhóm này dương tính với COVID-19.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng tham gia đánh bạc đến từ Đồng Tháp, Tiền Giang và Vĩnh Long.
Thưa quý vị, năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên nhiều lễ hội xuân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã phải tạm dừng tổ chức để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Đây là năm thứ hai mùa lễ hội tại Hà Nội tiếp tục bị gián đoạn.
Tuy nhiên, các địa phương vẫn tổ chức nghi lễ dâng hương ở quy mô nhỏ để tri ân các bậc tiên thánh.
Tiên hiền có công với quê hương đất nước.
Ngoài ra, nhiều lễ hội lớn tại Hà Nội như Hội Gò Đống Đa, Chùa Hương, Hội Gióng Đền Sóc.
Lễ hội Hai Bà Trưng có xu hướng dừng hoặc thu gọn quy mô tổ chức trong dịp Tết Nhâm Dần.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị và các bạn, hội chứng hậu COVID-19 đã được đề cập đến nhiều nơi trên thế giới.
Và tại Việt Nam, một số nghiên cứu xuất phát từ thực tế ở nước ta, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy.
Có khoảng 80% bệnh nhân từng nhiễm COVID-19.
Có ít nhất một triệu chứng kéo dài.
Theo các chuyên gia y tế, đây là những vấn đề rất cần quan tâm trong thời gian tới.
Có hàng nghìn người nhiễm COVID-19 sau khi khỏi bệnh lại phải quay trở lại bệnh viện để điều trị các triệu chứng hậu Covid.
Tình trạng này ngày càng gia tăng tại nhiều bệnh viện, đặc biệt là các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các bác sĩ, các nghiên cứu trên thế giới cho thấy có khoảng 200 triệu chứng liên quan đến hội chứng hậu Covid.
Đặc biệt ở những bệnh nhân đã trải qua điều trị ICU.
Bệnh nhân sau nhiễm COVID-19 sau khi đã ra khỏi giai đoạn cấp tính rồi.
Vẫn có thể có những cái triệu chứng tồn tại dai dẳng, ví dụ như là khó thở, mệt mỏi, đau cơ.
Nhiều trường hợp là về nhà vẫn còn phải thở oxy dù là liều thấp.
Sau đó là làm việc không thể thực sự trở lại cái cuộc sống bình thường, mức độ còn là bệnh nhân nó là không khỏe như ngày xưa đấy. Hai nữa là.
Có nhiều một số bệnh nhân thì có những cái thay đổi vị giác, thay đổi khứu giác.
Đáng chú ý, các triệu chứng hậu Covid không chỉ có người lớn tuổi mà còn xảy ra ở nhiều người trẻ.
Thậm chí, người bệnh còn có thể gặp các triệu chứng mà khi mắc bệnh họ lại không gặp phải.
Mà một số bệnh nhân thậm chí giai đoạn đầu không có những triệu chứng đó.
Nhưng sau 4 tuần bắt đầu xuất hiện những cái triệu chứng đấy thì chúng tôi vẫn gộp vào đó là hội chứng hậu Covid.
Do vậy nên không phải là giai đoạn này bạn không có những cái vấn đề đó.
Thì có nghĩa là bạn không quan tâm đến hậu Covid.
Hiện các bác sĩ khoa phục hồi chức năng.
Bệnh viện Đại học Y.
Hà Nội đang xây dựng các bộ công cụ để theo dõi được bệnh nhân lâu hơn.
Bởi thực tế có những bệnh nhân cần phải được theo dõi kéo dài đến 6 tháng, thậm chí đến một năm.
Quá trình nghiên cứu này sẽ giúp việc tầm soát, sàng lọc những trường hợp có nhu cầu.
Sau khi khỏi COVID-19 cần được tiếp tục can thiệp về mặt y tế kịp thời.
Thưa quý vị, người lao động làm việc tại các doanh nghiệp trên cả nước đang mong ngóng thưởng Tết.
Để có thêm nguồn chi phí.

Vâng, rõ ràng là thưởng Tết dù ít hay nhiều thì đều có ý nghĩa và tạo thêm động lực.
Để cho các công nhân gắn bó và thúc đẩy tinh thần lao động sản xuất trong năm mới 2024.
Làm việc ở doanh nghiệp này đã gần 5 năm, nhưng đây là khoảng thời gian mà chị Hà.
Cũng như nhiều công nhân khác thực sự cảm thấy khó khăn.
Tết đang đến rất gần, chị Hà cũng sắp sửa được nhận món tiền thưởng.
Dù rằng nó ít hơn so với các năm khác một chút. Lương thưởng Tết thì cũng như mọi năm đó thì là được trăm theo ăn theo phần trăm của cả năm đó, tổng thể cả năm đó thì là được 120%. Vẫn có những cái chính sách lương thưởng như mọi năm, nhưng tất nhiên là.

Dù không phải là khoản tiền mà doanh nghiệp bắt buộc phải trả cho người lao động, nhưng thống kê qua các năm cho.

dù rằng nó ít hơn so với các doanh nghiệp này

cho người lao động cao và ngành nào có mức thưởng tết thấp hơn
và thậm chí có ngành không có thưởng tết trong năm hai nghìn hai mươi hai này không thưa ông